Tại Đà Nẵng, đến thời điểm này, hơn 11.000 thí sinh đã chủ động ôn tập, sẵn sàng bước vào kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 năm 2020 cùng với thí sinh của 26 tỉnh thành phố khác vào ngày mùng 3, 4 và mùng 5 tháng 9 tới.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, hầu hết các thí sinh đều rất phấn khởi và tự tin trước kỳ thi quan trọng này.
Thời gian qua, em Trịnh Hoàng Nam, học sinh trường Trung học phổ thông Phan Châu Trinh, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã tích cực ôn tập chuẩn bị tâm lý sẵn sàng cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 năm 2020 để đạt kết quả tốt nhất.
Và em rất là phấn khởi vì cuối cùng là sau bao lâu thì tụi em, những học sinh Đà Nẵng cũng được thi.
Khi kết thúc năm học, nhà trường vẫn giữ mối liên lạc với tất cả các học sinh thông qua giáo viên chủ nhiệm.
Qua các group Zalo hoặc là Facebook, và thầy cô chủ nhiệm hàng ngày báo cáo cho ban giám hiệu nhà trường về tình hình các em học sinh, về sức khỏe, các đối tượng là F0, F1, F2 cũng như là các đối tượng trong vùng cách ly y tế.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 nên học sinh của 27 tỉnh thành phố buộc phải thi đợt 2.
Tuy nhiên, điều này cũng mang lại cho các em những lợi thế nhất định.
Bởi một số trường đại học tại Đà Nẵng đã căn cứ vào học bạ của học sinh vùng dịch để xét tuyển thẳng và chỉ cần học sinh đó bổ sung bằng tốt nghiệp trung học phổ thông.
những dạng bài tập để các em làm bằng
Việc nhận diện những vấn đề, những nội dung, những dạng bài tập để các em làm bài. Hiện Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng đã bố trí 26 điểm thi chính thức.
Trong đó có một điểm thi cho thí sinh thuộc diện F1, F2 và một điểm thi dành cho thí sinh đang ở tại các khu cách ly y tế.
Hiện công tác bảo đảm an toàn cho thí sinh và giáo viên coi thi như lấy mẫu xét nghiệm, khử khuẩn vệ sinh trường lớp đã và đang được triển khai khẩn trương để kỳ thi diễn ra an toàn, hiệu quả.